Sáng nay ngày 26 tháng 6, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã trực tiếp làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh.
Trong ngày làm việc, Thủ tướng đã đến kiểm tra ký túc xá Đại học Quốc gia Tp Hcm.
Công ty sản xuất vaccine Nanocovax và khu chế xuất Linh Trung thuộc thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Đoàn công tác chính phủ do Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính làm trưởng đoàn.
Kiểm tra công tác phòng chống dịch Covid 19 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Trong bối cảnh thành phố đã trải qua hơn một tháng căng mình chống dịch.
Trong đợt sóng dịch Covid-19 thứ tư, nhưng tình hình vẫn diễn biến phức tạp.
Tại buổi làm việc với công ty sinh dược Nanogen, Thủ tướng cho biết cách đây ít ngày.
Ông có làm việc với WHO và biết rằng tình trạng khan hiếm vaccine có thể kéo dài.
Thủ tướng đánh giá so với các nước, Việt Nam nhìn trên bình diện chung vẫn tạm ổn.
Việt Nam đang có chiến lược vaccine ba kế hoạch gồm đẩy nhanh việc mua vaccine.
Chuyển giao công nghệ và quan trọng nhất là sản xuất vaccine trong nước.
Thủ tướng cũng yêu cầu phải cắt giảm tối đa thủ tục hành chính.
Ngăn trở quá trình thử nghiệm sản xuất vaccine, hỗ trợ doanh nghiệp về các quy định.
Quy chế và Bộ Y tế phải cùng với công ty Nanogen triển khai nhanh nhất.
Để giải quyết nhu cầu cấp bách về vaccine hiện nay.
Cùng ngày, Thủ tướng đã đến kiểm tra công tác chống dịch, thăm hỏi và động viên công nhân.
Tại các công ty thuộc khu chế xuất Linh Trung, thành phố.